Mục tiêu định hướng huy động, sử dụng vốn vay và quản lý nợ công giai đoạn
Sẽ là một trong những nội dung sẽ được các đại biểu Quốc hội thảo luận trong ngày hôm nay.
Ngày 1 tháng 11, ngày làm việc thứ 10 kỳ họp thứ hai Quốc hội khóa 14.
Theo dự kiến, làm việc tại hội trường sáng nay, các đại biểu Quốc hội sẽ thảo luận về kế hoạch tài chính 5 năm.
mục tiêu định hướng huy động sử dụng vốn vay và quản lý nợ công giai đoạn hai nghìn mười sáu hai nghìn hai mươi
Trong đó có đánh giá toàn diện các mặt công tác huy động, sử dụng vốn vay và quản lý nợ công giai đoạn hai nghìn mười.
và kế hoạch đầu tư công trung hạn giai đoạn hai nghìn mười sáu hai nghìn hai mươi
Cũng trong phiên làm việc buổi sáng, Bộ trưởng Bộ Tài chính Đinh Tiến Dũng và Bộ trưởng Bộ Kế hoạch và Đầu tư Nguyễn Chí Dũng.
Sẽ phát biểu giải trình, làm rõ vấn đề các đại biểu Quốc hội nêu.
Buổi chiều, các đại biểu thảo luận ở hội trường về kết quả thực hiện ngân sách nhà nước năm hai nghìn.
Dự toán ngân sách nhà nước và phương án phân bổ ngân sách trung ương năm 2020.
Sau đó, Bộ trưởng Bộ Tài chính Đinh Tiến Dũng sẽ phát biểu giải trình làm rõ vấn đề đại biểu Quốc hội nêu.